Ngày 9 tháng 6, qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Triểu.
Thành phố Đà Nẵng đã kiểm tra kho hàng của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Minh Khang.
Tại khu dân cư Vạn Tường thuộc phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu.
Phát hiện nhiều biểu hiện nghi vấn giao nhận hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phối hợp với công an phường Hòa Khánh Bắc, công an quận Liên Triểu kiểm tra kho hàng nói trên.
Do ông Huỳnh Văn Hoàng Nhanh làm quản lý, phát hiện số lượng lớn hóa mỹ phẩm.
Máy móc sản xuất ở nước ngoài. Cụ thể gồm 12 kiện hàng mỹ phẩm, 56 kiện hàng phụ kiện.
Dùng cho cá cảnh các loại, 55 kiện hàng là máy hàn và máy nén khí các loại.
Qua làm việc, ông Nhanh không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng tử nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số hàng hóa nói trên. Hiện lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Liên Chiểu đã tiến hành tạm giữ.
Toàn bộ số hàng hóa tại kho hàng, lập hồ sơ xác minh và xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, chỉ vì tin lời rủ dê của người quen sang Campuchia.
Làm việc nhẹ nhàng mà lương cao, nên một nhóm người lao động ở huyện miền núi Lục Ngạn, Bắc Giang.
Đã bị sập bẫy, phải nộp tới 10.000 đô la Mỹ mỗi người để mau chóng trở về quê hương.
Phóng sự do nhóm phóng viên antv Bắc Giang thực hiện.
Từ Campuchia trở về nhà, vợ chồng anh Cường, chị Nguyên ở xã Chùa Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vẫn chưa hết hoảng sợ. Chỉ vì nghe theo lời người thân nói sang Campuchia làm việc nhàn.
Mà thu nhập cao.
từ campuchia trở về nhà vợ chồng anh cường chị nguyên ở xã chùa hữu huyện lục ngạn tỉnh bắc giang
Nên vợ chồng anh Cường đã xin thôi việc và họ chỉ được trở về nhà khi nộp 20.000 đô la Mỹ cho các đối tượng. Mức lương thì đầu tiên là sang khởi điểm của bên đấy là được 10 ngàn.

tuy nhiên sau một tháng học việc nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoát tài sản qua mạng

Lừa đảo. Giờ đây, dù đã được về nhà, nhưng không biết đến bao giờ vợ chồng anh Cường, chị Nguyên và những người lao động khác có thể chắt chiu, dành dụm để trả được hết số nợ trên. Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân khi có ý định mà tìm việc làm, đặc biệt là sang các nước.
nên đầu năm nay hai vợ chồng anh cường đã quyết định sang đất nước này
vừa triển khai thiết bị cố định cửa dùng khóa mở cửa